Từ 0 giờ ngày 22 tháng 6, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho phép mở cửa trở lại một số dịch vụ thiết yếu.
Nhưng vẫn phải đảm bảo nghiêm ngặt các quy công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Vào tối ngày 21 tháng 6, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành văn bản về việc tiếp tục duy trì thực hiện.
Một số biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn trong tình hình mới, trong đó căn cứ vào tình hình thực tế.
Ủy ban nhân dân thành phố chấp thuận đề xuất của các đơn vị về việc nới lỏng một số biện pháp phòng chống dịch.
Từ giờ ngày 22 tháng 6 cho phép mở cửa trở lại dịch vụ cắt tóc gội đầu, dịch vụ ăn uống trong nhà.
Tuy nhiên, các cơ sở được phép hoạt động trở lại phải đảm bảo các quy định về phòng dịch.
Như là khoảng cách có tấm chắn giữa người với người, ngồi không quá 50% công suất chỗ ngồi.
Và không quá 20 người, đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày đối với nhà hàng rượu, quán rượu, bia, bia hơi.
Được phép bán mang về.
Thành phố Hà Nội nhấn mạnh yêu cầu chủ các cơ sở dịch vụ phải đảm bảo thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Theo quy định.
Yêu cầu khách hàng khai báo y tế, lập danh sách kiểm soát đối chiếu thông tin khách hàng hàng ngày.